Tin chúng tôi vừa cập nhật, thưa quý vị, Tết Dương lịch năm nay thì người dân được nghỉ 3 ngày và trùng vào thời điểm cuối tuần.
Nên ngay từ chiều nay, ngày làm việc cuối cùng, ngày 29 tháng 12 thì mật độ giao thông trên nhiều tuyến phố của cửa ngõ thủ đô Hà Nội đã có sự gia tăng.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Tại bến xe Mỹ Đình, ngay từ cửa bến đã thấy được sự tấp nập.
Đại diện bến xe cho biết, để phục vụ nhu cầu đi lại của người dân, bến xe đã lên kế hoạch triển khai việc tăng chuyến.
Nhằm phục vụ tốt nhất nhu cầu đi lại của hành khách.
Do tỉnh em xa thì em chọn là học xong sẽ về luôn.
Tránh tình trạng là bởi vì mai là cũng là cuối tuần ấy thì nó sẽ rất là đông, đi khách là cũng nhiều, vì chen chúc là khó.
Xe của em là em có liên lạc sẵn thì em có sẵn chỗ.
Thì là nếu mà đông quá thì em là nghĩ là nhà xe sẽ phải tăng cường lên xe.
Thời điểm hiện tại, lượng người và phương tiện tham gia giao thông trên nhiều tuyến đường đã có sự gia tăng đột biến.
Tuy nhiên tại nhiều nơi thì chúng tôi vẫn ghi nhận được tình trạng người dân đón khách dọc đường như thế này.
Gây mất an toàn.
Trên tuyến đường Phạm Hùng, phóng viên chúng tôi cũng ghi nhận được những xe khách đón trả khách dọc đường như thế này.
Những xe có hành vi vi phạm đều sẽ bị xử lý nghiêm.
Trong công tác tuần tra kiểm soát thì chúng tôi cũng liên tục tuần lưu trên những tuyến.
Mà có cái hiện tượng là.
Xe khách đón trả khách hay là dừng đỗ bắt khách.
Nên là chúng tôi cũng phân bổ lực lượng một cách dày và đảm bảo thời gian để mà không để cái tình trạng đấy xảy ra nữa.
Các ngày lễ lớn trong năm vừa qua thì dân cũng đã người ta cũng biết cách để phân bổ cái thời gian để đi lại một cách hợp lý nhất để tránh cái ùn tắc giao thông.
Theo dự báo, tình hình giao thông sẽ diễn biến ngày càng phức tạp với lưu lượng phương tiện liên tục gia tăng đến cuối ngày hôm nay.
Tập trung chính đến các tuyến vành đai 2, vành đai 3.
Các tuyến cửa ngõ ra khỏi thủ đô. Người dân cần cập nhật thông tin về giao thông và nên cân nhắc trong việc di chuyển để có những lộ trình an toàn.